Thưa quý vị, sáng nay, tổ công tác 368 của Tổng cục Quản lý Thị trường đã phối hợp kiểm tra bất ngờ kho hàng trên đường kênh 19 tháng 5, quận Tân Phú, thành phố Hồ Chí Minh, phát hiện hàng trăm mặt hàng điện lạnh nhập lậu từ biên giới Tây Nam.
Tại đây, lực lượng chức năng đã phát hiện trong kho hàng đang chứa gần 600 sản phẩm thuộc 5 nhóm mặt hàng: máy lạnh đã qua sử dụng, bếp ga, bếp điện, máy lọc không khí và dàn âm ly.
Loại hàng cấm này được đưa từ Campuchia đã qua sử dụng và có nguồn gốc từ nội địa Nhật Bản.
Qua kiểm tra, khu vực kho bãi này là một trong những điểm nóng phức tạp về trung chuyển hàng lậu từ biên giới Tây Nam thẩm lậu vào sâu thị trường nội địa.
Tổng cục Quản lý thị trường yêu cầu các cơ quan chức năng, nhất là tại địa bàn, cần tăng cường công tác nắm thông tin, có kế hoạch trấn áp liên tục.
Đồng thời nhận thức rõ trách nhiệm của từng đơn vị trong công tác phối hợp, xử lý các vụ việc vi phạm pháp luật.